Hưởng ứng tháng công nhân và hướng đến kỷ niệm 95 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
70 năm ngày truyền thống ngành điện lực.
Chiều nay, Công đoàn Điện lực Việt Nam đã tổ chức lễ biểu dương khen thưởng người lao động ngành điện tiêu biểu năm 2019.
Lãnh đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam khẳng định 117 người lao động được trao tặng danh hiệu.
Người lao động ngành điện tiêu biểu năm 2024 là những điển hình trong phong trào thi đua.
Lao động giỏi, lao động sáng tạo của tập đoàn.
Họ là những công nhân vận hành luôn bên gian máy ồn ào.
Những người thợ quản lý đường dây truyền tải điện suốt ngày làm bạn với núi rừng, treo đèo lội suối.
Những người thợ quản lý vận hành lưới điện trung hạ thế tiếp xúc với khách hàng.
Là những công nhân lái xe, là những người công nhân khảo sát luôn đi đầu.
Đến với những nơi hoang vu đầy nguy hiểm, đem nguồn năng lượng đến với mọi nhà.
Mỗi người mỗi lĩnh vực nhưng đều thể hiện nhiệt huyết cháy bỏng.
Lương tâm nghề nghiệp cao cả, tình đoàn kết và quan trọng là trách nhiệm đối với xã hội.
Góp sức mình bảo đảm cung ứng điện ổn định cho sự phát triển và bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Sáng nay, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam tổ chức hội thảo với chủ đề.
Xây dựng giá trị hình mẫu thanh niên Việt Nam, góp phần thực hiện hệ giá trị quốc gia.
Hệ giá trị văn hóa, hệ giá trị gia đình và chuẩn mực con người Việt Nam trong thời kỳ mới.
Theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Các đại biểu tham dự hội thảo xây dựng giá trị hình mẫu thanh niên Việt Nam.
Góp phần thực hiện hệ giá trị quốc gia, hệ giá trị văn hóa, hệ giá trị gia đình.
Và chuẩn mực con người Việt Nam trong thời kỳ mới theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đã tập trung trao đổi, thảo luận về hai nội dung cơ bản.
Giá trị hình mẫu thanh niên, một bộ phận góp phần hình thành hệ giá trị quốc gia.
Hệ giá trị văn hóa, hệ giá trị gia đình và chuẩn mực con người Việt Nam.
Giải pháp xây dựng giá trị hình mẫu thanh niên Việt Nam góp phần thực hiện hệ giá trị quốc gia.
Hệ giá trị văn hóa, hệ giá trị gia đình và chuẩn mực con người Việt Nam trong thời kỳ mới.
Các ý kiến được trình bày trực tiếp tại hội thảo đã tập trung phân tích.
Làm rõ quan điểm của Đảng, tư tưởng Hồ Chí Minh về giáo dục bồi dưỡng thế hệ thanh niên.
Cũng như những giá trị cốt lõi của người thanh niên trong quá trình xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Chiều nay tại Hà Nội, lễ trao giải cuộc thi sáng kiến khoa học 2024 đã được tổ chức.
Sự kiện nằm trong khuôn khổ các hoạt động chào mừng Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam 18 tháng 5.
Kỷ niệm 65 năm ngày thành lập Bộ Khoa học và Công nghệ.
Cuộc thi sáng kiến khoa học 2000.
Được tổ chức nhằm tạo sân chơi cho những người yêu khoa học, công nghệ.
Thu hút các nhà khoa học chuyên hoặc không chuyên tham gia sáng tạo giải pháp và sản phẩm có giá trị ứng dụng trong cuộc sống.
Cuộc thi chính thức khởi động từ ngày 2 tháng 12 năm 2022.
Gồm những lĩnh vực có tính ứng dụng rộng.
Bao gồm y sinh, hóa sinh, công nghệ, nông nghiệp, môi trường và vật liệu mới.
Đặc biệt, cuộc thi năm nay có thêm một hạng mục mới là vật liệu vi mạch bán dẫn.
Các giải pháp sản phẩm đoạt giải có khả năng ứng dụng cao.
Mang lại hiệu quả kinh tế, tối ưu hóa các nguồn lực hiện có.
Góp phần hình thành các mô hình phát triển kinh tế mới.
Thưa quý vị, chiều nay 16 tháng 5, tiếp tục phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ Việt Á.
Hội đồng xét xử nghe đại diện Viện Kiểm sát trình bày quan điểm.
Đối với các nội dung kháng cáo của bị cáo, bị đơn dân sự và người có liên quan.
Tại phiên tòa phúc thẩm, các bị cáo và những người kháng cáo đã đưa ra một số tình tiết mới.
Sau khi xem xét bản án sơ thẩm và các tình tiết mới ở cấp phúc thẩm.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử bác tất cả kháng cáo về phần hình phạt của bị cáo.
Viện Kiểm sát nhận định bản án sơ thẩm đã xem xét đầy đủ các tình tiết tăng nặng.
Giảm nhẹ, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Các bị cáo trong vụ án này đã thực hiện chuỗi hành vi sai phạm nhằm thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Phan Quốc Việt đã biến kit xét nghiệm từ sản phẩm của nhà nước thành sản phẩm của Việt Á.
Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo Nguyễn Thanh Long đã nhận hối lộ số tiền lớn để tạo điều kiện cho công ty Việt Á.
Gây hậu quả đặc biệt lớn.
Cấp sơ thẩm đã áp dụng đầy đủ tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo hưởng mức án 18 năm tù.
Về tội nhận hối lộ là dưới khung hình phạt, do đó không có căn cứ để giảm nhẹ cho bị cáo.
Từ đêm ngày 15 đến sáng ngày 16 tháng 5, trên địa bàn huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Xảy ra mưa vừa, mưa to kèm theo rông lốc gây nhiều thiệt hại đến tài sản hoa màu và đời sống của người dân.
Nhiều tuyến đường giao thông bị ngập úng cục bộ, gây ách tắc.
Theo thống kê của chính quyền địa phương.
Đã có 9 nhà dân bị ngập nước, gần 25 hectare lúa hoa màu bị ngập úng.
Năm hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng, một số công trình hạ tầng bị hư hại.
Đặc biệt tại xã Yên Sơn, mưa lớn gây ngập úng hai điểm trên tuyến quốc lộ 279.
Hướng đi xã Bảo Hà thuộc địa phận bản Bát và bản Trom.
Có chỗ ngập sâu đến gần 1 mét khiến việc di chuyển của người dân gặp khó khăn.
Mưa lớn cũng làm nước bùn đất tràn vào trạm y tế xã Yên Sơn và nhà dân.
Gây hư hỏng nhiều trang thiết bị đồ đạc.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bảo Yên.
Đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã thị trấn huy động lực lượng tại chỗ.
Và nhân dân trong khu vực giúp đỡ những gia đình bị thiệt hại về sản xuất nông, lâm nghiệp, nhà ở.
Đồng thời thống kê chi tiết thiệt hại, đề xuất Ủy ban nhân dân huyện để có phương án hỗ trợ.